Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 đã khai mạc vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm 2019.
Và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019, gắn với tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước.
Theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân. Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 trong lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận, đi sâu vào nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình.
Nhận rõ thời cơ, thuận lợi và khó khăn, thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an thực sự trong sạch vững mạnh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ, không ngừng đổi mới.
Nâng cao hiệu quả các mặt công tác, tập trung thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp để quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Yêu cầu, nhiệm vụ công tác trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Hội nghị sẽ được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 12 năm 2019.